Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã nắn chỉnh thành công cột sống cho một bệnh nhân nam.
Bị gù nghiêm trọng lâu năm và không thể thực hiện được nhiều sinh hoạt bình thường hàng ngày.
Bệnh nhân nam này bị viêm cột sống dính khớp cách đây 23 năm và bị gù cột sống từ 15 năm trước.
Bệnh nhân không thể nằm ngửa được suốt 10 năm nay.
3 năm nay, luôn đi lại trong tư thế cúi gằm mặt xuống đất, tầm nhìn chỉ khoảng 2 mét trở lại bàn chân.
Bệnh nhân phải chịu đựng gù cột sống trong nhiều năm, chất lượng sống giảm xuống nghiêm trọng.
Qua thăm khám, anh bị gù rất nặng toàn bộ cột sống, đỉnh đầu còn thấp hơn cả vùng đỉnh gù cột sống, tầm nhìn chỉ 1 đến 2 mét.
Các y bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình cột sống, Viện Chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Đã nắn chỉnh thành công cột sống biến dạng siêu gù cho bệnh nhân nam này.
Tới thời điểm hiện tại, sức khỏe sau phẫu thuật của bệnh nhân đã ổn định, được xuất viện và có thể tập vận động.